Thưa quý vị, chiều nay ngày 13 tháng 4, Thủ tướng Phạm Minh Chính và đoàn công tác của Chính phủ.
Đã làm việc với Ban Thường vụ Tỉnh ủy Hòa Bình để đánh giá kết quả thực hiện nhiệm vụ phát triển.
Kinh tế xã hội thời gian qua và trao đổi thảo luận phương hướng nhiệm vụ thời gian tới.
Xem xét giải quyết một số kiến nghị của tỉnh.
Năm 2023 đạt và vượt kế hoạch 15 trên 19 chỉ tiêu, đẩy mạnh chuỗi liên kết.
Chuyển dịch cơ cấu cây trồng, tăng cường cơ giới hóa sản xuất nông nghiệp.
Xuất khẩu đạt gần 1,7 tỷ đô la Mỹ, khách du lịch đạt 3,2 triệu lượt khách.
Quý 1 năm 2024, tình hình kinh tế xã hội của tỉnh tiếp tục xu hướng tích cực.
Các động lực đều đạt tăng trưởng cao, đầu tư phát triển đạt kết quả tích cực.
Giải ngân quý 1 đạt 14%, tỉnh hoàn thành quy hoạch và đẩy mạnh các dự án hạ tầng.
Đẩy nhanh tiến độ triển khai các dự án trọng điểm, số doanh nghiệp thành lập mới tăng.
Văn hóa xã hội được chú trọng phát triển, an sinh xã hội được bảo đảm.
Sau khi lắng nghe các ý kiến đóng góp từ các lãnh đạo các bộ ngành trung ương.
Thủ tướng Chính phủ Phạm Minh Chính nêu rõ, Hòa Bình có lợi thế lớn trong kết nối.
Ba vùng Tây Bắc, Đồng bằng sông Hồng, Bắc Trung Bộ và với thủ đô Hà Nội.
Có điều kiện phát triển toàn diện về công nghiệp và nông nghiệp.
Có nền văn hóa đặc sắc, truyền thống lịch sử hào hùng.
Thủ tướng đánh giá hơn một năm sau chuyến công tác và làm việc tại Hòa Bình.
Vào cuối tháng 2 năm 2023, tỉnh có 5 điểm hơn, nhận thức về tiềm năng khác biệt.
Cơ hội nổi trội, lợi thế cạnh tranh chuyển biến tích cực hơn.
Thể hiện tinh thần tự lực tự cường nhiều hơn, kết quả thực hiện các nhiệm vụ chính trị cao hơn.
Đầu tư phát triển tập trung hơn, năng lực lãnh đạo, sức chiến đấu của tổ chức Đảng.
Đảng viên và cấp chính quyền tốt hơn.
Theo Thủ tướng, tới đây, Hòa Bình cần chú trọng tập trung thực hiện một trọng tâm, hai tăng cường, ba đẩy mạnh. Một cái trọng tâm là phát huy tính tự lực tự cường để huy động mọi cái nguồn lực và khai thác hiệu quả các cái nguồn lực cho phát triển, tập trung vào các cái động lực tăng.
hai tăng cường ba đẩy mạnh
theo thủ tướng tới đây hòa bình cần chú trọng tập trung thực hiện một trọng tâm
Kết nối chuỗi cung ứng. Và ba cái đẩy mạnh là đẩy mạnh phát triển hệ thống hạ tầng chiến lược.
Đồng bộ, toàn diện, đẩy mạnh phát triển công nghiệp dịch vụ, phục vụ cho chế biến, chế tạo.
Chuỗi sản xuất, chuỗi cung ứng, chuỗi dịch vụ, đẩy mạnh ứng dụng khoa học công nghệ, đổi mới sáng tạo.
Phục vụ cho phát triển hòa bình nhanh nhưng mà bền vững.
Thủ tướng cũng giao 9 nhiệm vụ trọng tâm.
Thời gian tới của tỉnh Hòa Bình là luôn đổi mới tư duy, tầm nhìn phát triển.
Khai thác tối đa nguồn lực bên trong, phát triển các ngành động lực để thúc đẩy tăng trưởng.
Tăng cường và nâng cao hiệu quả liên kết kinh tế, khai thác tốt vai trò kết nối giữa vùng Tây Bắc.
Với thủ đô Hà Nội, vùng đồng bằng sông Hồng và vùng Bắc Trung Bộ, đẩy mạnh hạ tầng chiến lược.
Hỗ trợ phát triển doanh nghiệp, đầu tư phát triển giáo dục đào tạo, nhân lực chất lượng cao.
Đẩy mạnh cải cách thủ tục hành chính, cải thiện môi trường đầu tư kinh doanh.
Bảo vệ môi trường, phát triển rừng và đa dạng sinh học, chú trọng xây dựng Đảng.
Cũng tại buổi làm việc, lãnh đạo các bộ ngành đã phản hồi các đề xuất kiến nghị của tỉnh Hòa Bình.
Liên quan tới triển khai dự án đường liên kết vùng Hòa Bình Hà Nội và cao tốc Sơn La, Hòa Bình, Mộc Châu.
Tuyến đường giao thông kết nối liên vùng từ đường Hồ Chí Minh tại huyện Ngọc Lặc.
Tỉnh Thanh Hóa đến quốc lộ 6 và một số nội dung khác.